Xin chào quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Theo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, có 4 trên 5 công nhân phản ứng nặng.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19 tại huyện Nông Cống đã tử vong.
Tối ngày 25 tháng 11, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Bệnh nhân thứ tư trong bệnh nhân sốc phản vệ nặng nhất đang điều trị tại bệnh viện đã qua đời.
mặc dù đã được các y bác sĩ cứu chữa rất tích cực.
Như vậy, tính đến chiều nay, trong số những bệnh nhân nặng được chuyển từ huyện Nông Cống.
Ra Bệnh viện Đa khoa Thanh Hóa đã có 4 người tử vong.
Được biết, trong quá trình tiêm vaccine tại huyện Nông Cống, ngày 23 tháng 11.
Có 47 người bị phản ứng thuốc sau khi tiêm, trong đó có 43 người là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dày Kim Việt, 4 người còn lại ở các xã.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa Nông Cống.
Và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế sơ cứu cấp cứu ngay tại chỗ.
Theo hướng chuyên môn và chuyển 11 người có tình trạng nặng lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để điều trị.
Trong đợt phân bổ vừa qua, huyện Nông Cống được phân bổ khoảng 53 liều vaccine Verocell.
Để triển khai tiêm cho người dân trên địa bàn.
Khi tiêm được khoảng hơn 10 liều thì bất ngờ xảy ra sự cố sốc phản vệ.
Cơ quan có thẩm quyền của huyện Nông Cống đã quyết định tạm dừng tiêm vaccine Verocell cho người dân.
Kể từ chiều ngày 24 tháng 11 cho đến khi có chỉ đạo mới của cơ quan chuyên môn cấp trên.
Trước khi tiêm, tất cả những người đăng ký tiêm chủng đều được cán bộ y tế khám sàng lọc đầy đủ.
Trước đó đã thông tin, ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống tổ chức tiêm chủng mũi 2.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt, phòng COVID-19 cho công nhân, người lao động theo kế hoạch.
Tất cả những người đăng ký tiêm chủng đều được cán bộ y tế khám sàng lọc đầy đủ.
Tư vấn về loại vaccine tiêm chủng lần này và các phản ứng có thể gặp phải sau tiêm chủng theo đúng quy định.
Trong đợt tiêm trên, Nông Cống có tất cả hơn 30 người bị sốc phản vệ sau tiêm.
Hiện có hơn 10 người đang điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Số còn lại tình trạng nhẹ hơn, đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Trong đó có 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng, được chuẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp gặp phải phản ứng đều tiêm vaccine Verocell.
Liên quan đến vụ việc, ngay sau khi xảy ra sự cố, lãnh đạo chính quyền và các đoàn thể huyện Nông Cống và tỉnh Thanh Hóa.
Đã đến thăm hỏi, động viên người thân của các nạn nhân.
Huyện Nông Cống đã quyết định hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong số tiền 50 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt Việt Nam, nơi các nạn nhân làm việc.
Hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong 100 triệu đồng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Thanh Hóa phối hợp với cơ quan chuyên môn của ngành y tế khẩn trương làm rõ.
Ngay trong tối ngày 25 tháng 11 đã có kết luận chính thức về nguyên nhân gây tử vong.
Theo đánh giá của Hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá, nguyên nhân tử vong là tai biến nặng sau tiêm vaccine.
Trong quá trình tổ chức tiêm chủng, đã có 10 trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine.
Toàn bộ các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine nêu trên đều được phát hiện.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe 30 phút sau tiêm tại điểm tiêm chủng.
Được xử trí cấp cứu điều trị theo phương án xử trí và theo phác đồ quy định tại thông tư số 51.
Ngày 29 tháng 12 năm 2017 của Bộ Y tế hướng dẫn phòng chẩn đoán và xử trí phản vệ.
Trước đó, huyện ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ huyện Nông Cống.
Cùng các ban ngành và công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt trong chiều tối hôm qua.
Đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn cùng gia đình các nạn nhân tử vong, trao tiền hỗ trợ.
Đồng thời thăm hỏi những người đang được theo dõi ở bệnh viện.
Huyện đã chỉ đạo trung tâm y tế huyện tạm dừng việc tiêm vaccine verocell cho người dân.
Chờ chỉ đạo của cơ quan chuyên môn, do công an huyện triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Nhìn chung, tâm lý của nhân dân huyện Nông Cống nói chung, công nhân công ty giày Kim Việt Việt Nam.
Nói riêng hiện tại ổn định, công ty vẫn duy trì hoạt động sản xuất bình thường, Bảo Thanh Hóa nêu.
Ở diễn biến khác, theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, hôm nay có quyết định giao Bệnh viện Bạch Mai.
Cử đội cấp cứu chi viện cho Sở Y tế Thanh Hóa để kịp thời cấp cứu người gặp tai biến.
Sau tiêm vaccine vừa xảy ra tại tỉnh này.
Bộ yêu cầu Sở Y tế Thanh Hóa chỉ đạo cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Phối hợp tập trung mọi nguồn lực theo dõi sức khỏe, cấp cứu điều trị cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Trong quá trình cấp cứu, theo dõi, điều trị, nếu có khó khăn đề nghị báo khẩn về Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Y tế Thanh Hóa Trịnh Hữu Hùng chia sẻ với báo chí.
Tất cả người đăng ký tiêm vaccine covid mười chín ngày 23 tháng 11 đều được cán bộ y tế khám sàng lọc.
Tư vấn về loại vaccine tiêm và các phản ứng có thể gặp.
Khi gặp sự cố sau tiêm, các đơn vị chức năng đã huy động nhân lực và trang thiết bị tốt nhất để điều trị.
Nhưng ba người có tình trạng quá nặng, diễn biến quá nhanh nên không qua khỏi.
Thanh Hóa tạm dừng tiêm vaccine Verocell tại huyện Nông Cống chờ chỉ đạo.
Ngay sau khi xảy ra sự cố tiêm vaccine, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo huyện Nông Cống.
Tạm dừng tiêm vaccine Verocell cho người dân trên địa bàn cho đến khi có chỉ đạo mới của cơ quan chuyên môn cấp trên.
Được biết, trong chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đợt 16 năm 2021.
Huyện Nông Cống được phân bổ khoảng 30 liều vaccine Verocell.
Theo kế hoạch, huyện sẽ tiêm mũi 2 cho 13.400 người đã tiêm mũi 1 vaccine Verocell các đợt trước đến lịch tiêm chủng theo quy định.
Và tiêm chủng mũi một cho 16.500 người chưa được tiêm chủng vaccine covid mười chín có độ tuổi từ 18 đến 49 tuổi.
Khi tiêm được khoảng hơn 10 liều thì xảy ra sự cố sốc phản vệ.
Tính đến ngày 26 tháng 11, đã có 4 trường hợp tử vong sau tiêm vaccine Verocell phòng covid.
Hiện vẫn còn 8 người đang được theo dõi sức khỏe tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và 60 người đang theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Như vậy, trong quá trình tổ chức tiêm chủng đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trong đó có 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng, được chuẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Tính đến thời điểm này đã có 4 trên 5 trường hợp tử vong do vaccine ngừa COVID-19 mang nhãn hiệu Verocell.
Vụ 3 người tử vong sau tiêm vaccine Verocell chính thức công bố nguyên nhân.
Mới đây, liên quan đến 3 ca tử vong do COVID-19, Sở Y tế Thanh Hóa cùng Hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá.
Và đưa ra kết luận nguyên nhân 3 công nhân tử vong sau tiêm vaccine Verocell tại huyện Nông Cống.
Chiều ngày 25 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa tổ chức cuộc họp Hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá nguyên nhân.
Tai biến nặng sau tiêm vaccine để đánh giá nguyên nhân các trường hợp phản.
Ứng nặng xảy ra sau tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt, huyện Nông Cống.
Sau khi nghe báo cáo diễn biến tình hình tổ chức tiêm chủng và các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tại điểm tiêm công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt, huyện Nông Cống.
Ý kiến nhận xét đánh giá của các phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Trung tâm cấp cứu A9, Bệnh viện Bạch Mai.
Các chuyên gia của Văn phòng Chương trình Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Hội đồng đã thảo luận và thống nhất kết luận kiến nghị như sau.
Toàn bộ quy trình cấp phát, tiếp nhận, bảo quản, vận chuyển vaccine phòng COVID-19.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống và điểm tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt, huyện Nông Cống được thực hiện theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Và chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Ngày 23 tháng 11 năm 2021, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống đã tổ chức tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Mũi thứ hai vaccine Verocell Trung Quốc cho người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Công tác tổ chức tiêm chủng, khám sàng lọc, tiêm vaccine, theo dõi sức khỏe sau tiêm vaccine được thực hiện theo quy định.
Chưa phát hiện sai sót chuyên môn trong tổ chức tiêm chủng, khám sàng lọc, tiêm vaccine, theo dõi sức khỏe sau tiêm vaccine.
Trong quá trình tổ chức tiêm chủng, đã có 10 trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine.
Toàn bộ các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine nêu trên đều được phát hiện trong thời gian theo dõi sức khỏe 30 phút sau tiêm tại điểm tiêm chủng.
Được xử trí cấp cứu, điều trị theo phương án xử trí và theo phác đồ quy định tại thông tư số 51 năm.
Ngày 29 tháng 12 năm 2017 của Bộ Y tế hướng dẫn phòng, chẩn đoán và xử trí phản vệ.
Đến nay, có 3 trường hợp tử vong, một trường hợp nguy kịch, 6 bệnh nhân còn lại đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Nguyên nhân của 3 trường hợp tử vong và một trường hợp nguy kịch nêu trên là sốc phản vệ sau tiêm vaccine Verocell phòng COVID-19.
Qua đó, đề nghị Bệnh viện Bạch Mai và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiếp tục quan tâm hỗ trợ trực tiếp chuyên môn kỹ thuật cho tỉnh Thanh Hóa.
Về xử trí các trường hợp phản vệ sau tiêm vaccine và trong quá trình tổ chức chiến dịch tiêm vaccine phòng chống dịch COVID-19 trên bàn tỉnh.
Đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh quyết định tạm thời dừng việc tiêm chủng vaccine Verocell.
B2021103398 trên phạm vi toàn tỉnh, trong khi chờ Bộ Y tế quyết định việc xử trí đối với số vaccine Verocell lô B2021103398 nêu trên.
Giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh, Báo Thanh Hóa, các cơ quan thông tấn, báo chí.
Đẩy mạnh việc tuyên truyền về chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 để nhân dân ủng hộ, tích cực tham gia tiêm vaccine phòng bệnh.
đồng thời lấy mẫu vaccine verocell lô b hai nghìn hai mươi một một trăm linh ba nghìn ba trăm chín mươi tám
Theo hướng dẫn của chương trình tiêm chủng quốc gia, gửi Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm để kiểm định theo quy định.
Giữa lúc biến thể Delta khiến cả thế giới chao đảo, thì vaccine nCoV đã xuất hiện và chứng minh được hiệu quả trong thực tế.
Ở Việt Nam có 8 loại vaccine đang được sử dụng, tuy nhiên vaccine không có hiệu quả bảo vệ 100%.
Cụ thể, có rất nhiều trường hợp dương tính dù đã tiêm.